Tăng trở lại, còn tại miền Trung thì nhiều nơi vẫn sẽ xuất hiện mưa và bảng nhiệt độ chi tiết sẽ có ở phần cuối của chương trình An ninh ngày mới.
Ngay bây giờ sẽ là phần tin tức cập nhật.